để được hỗ trợ kịp thời vào cuối tuần công việc của đường dây trợ giúp tâm lý khẩn cấp số năm mươi một cũng được tăng cường
Hơn 100 bệnh nhân đã nhận được sự giúp đỡ và hỗ trợ về mặt tâm lý. Ngoài ra, 20 nhà tâm lý học túc trực tại Cục Pháp y. Họ đi cùng người thân của nạn nhân trong suốt thời gian nhận dạng và làm các thủ tục giấy tờ cần thiết. Để được hỗ trợ kịp thời vào cuối tuần, công việc của đường dây trợ giúp tâm lý khẩn cấp số 051 cũng được tăng cường. Toàn bộ đội ngũ chuyên gia luôn sẵn sàng hỗ trợ tâm lý cho bất kỳ người dân nào gọi đến.
Ngày 27 tháng 3, nhiều hãng thông tấn Nga đã công bố hình ảnh các đội cứu hộ nỗ lực dọn dẹp đống đổ nát.
Sau khi khán phòng hòa nhạc ở trung tâm thương mại Crocus City Hall bị khủng bố tấn công và đốt cháy.
Cùng ngày, Bộ Tình trạng Khẩn cấp Nga cho biết trong một tuyên bố.
Tất cả các hoạt động cứu hộ tại địa điểm xảy ra vụ tấn công khủng bố trung tâm thương mại Crocus City Hall đã kết thúc.
Các đội ứng phó khẩn cấp đã hoàn thành việc dọn dẹp mảnh vỡ của tòa nhà bị hư hại.
Trong quá trình tìm kiếm và dọn dẹp, các đội cứu hộ đã sử dụng đội chó nghiệp vụ và thiết bị robot chuyên dụng. Hơn
Chuyên gia ứng phó khẩn cấp cũng như hơn 300 xe cứu hỏa và các phương tiện khẩn cấp khác đã được triển khai tới hiện trường.
Tổng cộng 900 mét khối đổ nát đã được di rời.
Bất kỳ công việc nào tiếp theo tại Crocus City Hall sẽ liên quan đến thiết bị kỹ thuật hạng nặng.
Khoảng 13.000 m2 của tòa nhà 7 tầng, tức khoảng 1 phần 3 diện tích sàn của trung tâm thương mại, đã bị ngọn lửa nhấn chìm.
Đám cháy chỉ được khống chế sau vài giờ khi trực thăng thả khoảng 160 tấn nước xuống tòa nhà.
Theo Chủ tịch Ủy ban điều tra Nga Alexander Bastrykin, vụ khủng bố đã cướp đi sinh mạng của 139 người.
Trong đó 137 người chết tại hiện trường và hai người nữa qua đời do vết thương quá nặng sau khi nhập viện.

Cơ quan an ninh Liên bang Nga ngày 22 tháng 3 năm 2024 đưa tin ít nhất 40 người đã thiệt mạng và hơn 100 người bị thương.
Trong vụ tấn công khủng bố tại trung tâm mua sắm và tổ hợp hòa nhạc Crocus City Hall phía tây bắc Moscow.
Theo cơ quan an ninh Liên bang Nga, ít nhất 3 cá nhân được trang bị súng trường tấn công.
Đã tấn công địa điểm nằm ở một đầu của khu vực phức hợp rộng lớn ở khu vực Moscow.
Ngay trước buổi hòa nhạc của ban nhạc Rock Picnic diễn ra vào tối ngày 22 tháng 3 năm 2024.
Sau khi nổ súng vào địa điểm tổ chức buổi hòa nhạc, những kẻ tấn công được cho là đã kích nổ một thiết bị nổ gây cháy bên trong.
Phòng hòa nhạc đã bị hư hại nặng nề do vụ cháy và có thông tin cho rằng một phần của tòa nhà đã bị sập.
Theo RT dẫn lời một nhân chứng tại hiện trường cho biết, các nạn nhân đang ngồi ở giữa hội trường.
Buổi hòa nhạc bắt đầu, chỉ vài phút trôi qua, một hoặc hai quả lựu đạn phát nổ ở giữa, khói xám bắt đầu tuôn ra, mọi người lập tức hoảng loạn.
Theo Bộ Tình trạng Khẩn cấp, khoảng 100 người đã được lực lượng chức năng đưa đến nơi an toàn.
Theo thông báo của Bộ Tình trạng Khẩn cấp Nga cho biết, các đơn vị cứu hỏa và cứu hộ đang hoạt động.
Những nỗ lực chính của họ là nhằm tìm kiếm và cứu hộ.
Lính cứu hỏa đã sơ tán khoảng 100 người khỏi tầng hầm của tòa nhà.
Công việc đang được tiến hành để giải cứu những người khác khỏi mái nhà bằng thang máy.
Theo truyền thông địa phương, có thể tới 6.200 người có mặt trong tòa nhà khi vụ nổ súng bắt đầu.
Số người chết dự kiến sẽ tăng lên do quy mô của cuộc tấn công.
Các nhân chứng cho biết người dân dựng rào chắn tạm thời và cố gắng vượt qua cửa sổ để thoát khỏi hiện trường vụ nổ súng.
Ngay sau vụ việc, Bộ Ngoại giao Nga đã kêu gọi cộng đồng quốc tế lên án vụ tấn công trên và cho rằng đây là một cuộc tấn công khủng bố.
Một phát ngôn viên Nhà Trắng cho biết Mỹ đã nhận thông tin về vụ việc.
Đại sứ quán Mỹ và các thành viên NATO tại Moscow vừa qua đã cảnh báo về nguy cơ cao xảy ra các cuộc tấn công khủng bố.
Ở Moscow và các khu vực khác của Nga, đồng thời kêu gọi công dân tránh du lịch đến Nga.
Khu phức hợp tòa thị chính Crocus, nơi xảy ra vụ tấn công khủng bố lớn vào tối ngày 22 tháng 3.
Nằm ngay bên ngoài thành phố Moscow, trong khu định cư đô thị Krasnogorsk.
Nó được mở cửa vào tháng 10 năm 2009.
Tòa thị chính Crocus City tự hào có một khán phòng với hơn 13.000 chỗ ngồi.
Một phòng hòa nhạc với khoảng 7.500 chỗ ngồi và một nhà hát với gần 5.500 chỗ ngồi.
Điện Kremlin cho biết tại cuộc họp, Tổng thống Putin đã nghe các báo cáo từ các lãnh đạo của cơ quan an ninh liên bang.
Ủy ban điều tra, lực lượng cảnh vệ quốc gia và các bộ nội vụ, tình trạng y tế và khẩn cấp.
Phó Thủ tướng Tatiana Golikova cho biết ông Putin đã bày tỏ chia buồn.
Và mong những người bị thương chóng bình phục sau vụ việc.
Theo thông tin cập nhật từ Ủy ban điều tra sáng ngày 23 tháng 3, số người thiệt mạng hiện là hơn 60 người.
Trong khi ít nhất 145 người bị thương đã được đi nhập viện điều trị.
Thi thể những người thiệt mạng đang được kiểm tra để xác định danh tính.
Ủy ban trên cho biết số nạn nhân có thể tiếp tục tăng.
Người phát ngôn ủy ban này cho rằng hiện còn quá sớm để thông tin về những kẻ tấn công.
Theo trang mạng của Bộ Y tế tại vùng thủ đô Moscow, ít nhất 9 trong số người bị thương đang trong tình trạng nguy kịch.
Cùng ngày, người phát ngôn Bộ Ngoại giao bà Maria Zakharova cho biết toàn bộ cộng đồng thế giới.
Cần lên án hành động tội phạm man rợ này, mọi nỗ lực đang được tập trung vào việc cứu người bị thương.
Trong khi đó, nhà chức trách Nga đã cảnh báo nguy cơ tin giả về vụ tấn công trên các trang mạng xã hội.
Và các ứng dụng tin nhắn.
Giới chức Nga cũng cảnh báo về khả năng có thể xảy ra tấn công mạng, đồng thời kêu gọi người dân cảnh giác tối đa.
Trước đó vào tối ngày 22 tháng 3, một nhóm người đã lọt vào phòng hòa nhạc ngay trước giờ khai mạc đêm diễn.
Của nhóm nhạc Picnic nổi tiếng của Nga và nổ súng tự động vào đám đông.
Tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng đã thừa nhận đứng sau vụ việc.
Chính quyền thành phố Moscow đã thông báo hủy tất cả các hoạt động tập trung đông người vào dịp cuối tuần này.
Nga gọi đây là cuộc tấn công khủng bố và kêu gọi cộng đồng quốc tế lên án vụ tấn công nói trên.
Các cơ quan chức năng của Nga cũng đã mở rộng cuộc điều tra về vụ việc.
Hiện vụ việc này vẫn đang nhận được rất nhiều sự quan tâm của dư luận.
Những thông tin mới nhất liên quan sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến quý vị và các bạn.
Cảm ơn đã quan tâm theo dõi, kính chào và hẹn gặp lại.